Ra những mạch máu giao thông quan trọng, góp phần tạo tiền đề để thu hút đầu tư phát triển kinh tế. Thái Nguyên là một cái địa phương nằm trong vùng kinh tế thủ đô.
Với mục tiêu phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ, Thái Nguyên đã và đang trở thành điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư. Chúng tôi có một kinh nghiệm cho thấy cái việc chăm lo xây dựng hạ tầng cơ sở, trong đó giao thông là một trong những cái đột phá. Điều đó nó làm cho cái sự hấp dẫn cũng như là cái động lực cho sự phát triển. Nếu chúng ta
Có hạ tầng tốt, chúng ta có môi trường đầu tư tốt thì chúng ta sẽ có sự phát triển nhanh và bền vững.
Cả ở đô thị cũng như là nông thôn, cả ở lĩnh vực công nghiệp cũng như là thương mại dịch vụ du lịch.
Trong bất cứ một cái giai đoạn nào thì chúng ta cũng cần phải có một sự đầu tư phù hợp, hợp lý trên cơ sở cân đối các nguồn lực, tính toán các nguồn lực để đầu tư cho hạ tầng.
Là vùng đất giàu truyền thống lịch sử văn hóa.
Với hơn 800 di tích lịch sử du lịch như an toàn khu Định Hóa, danh thắng Hồ Núi Cốc, từ một vùng đất nổi tiếng với hương vị chè tinh khiết.
Giờ đây Thái Nguyên trở thành thương hiệu thu hút đầu tư với những khu công nghiệp được quy hoạch bài bản, cơ sở hạ tầng đồng bộ, an ninh trật tự bảo đảm và một thế hệ công dân mới, năng động, sáng tạo.
Tôi tin là với những cái sản phẩm du lịch sẵn có và các cái tài nguyên du lịch sẵn có của Thái Nguyên.
Nó sẽ tạo ra được một cái sự phong phú về du lịch mà một lần nữa nó lại ở khoảng cách rất thuận lợi với sân bay Nội Bài và với Hà Nội.
Đây là tài sản mà rất nhiều tỉnh khác mơ ước. Thái Nguyên đã sẵn có, vậy hãy tận dụng nó, biến những cái tài sản này thành vàng ròng.
Tiếp giáp với 6 tỉnh, thủ đô Hà Nội, Vĩnh Phúc, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Bắc Giang, hệ thống giao thông tại Thái Nguyên vận hành theo định hướng tốc độ cao.
Các trục kết nối giao thông với các địa phương, các cửa khẩu quốc tế an toàn thuận lợi và đồng bộ với quy hoạch đô thị để thu hút các nhà đầu tư.
Từ trung tâm thành phố Thái Nguyên chỉ mất 30 phút để di chuyển tới sân bay Nội Bài, 1 giờ để đến Hà Nội, 3 giờ đến cảng Đình Vũ, Hải Phòng.
Với lợi thế địa hình, việc phát triển cơ sở hạ tầng đồng bộ của Thái Nguyên luôn đi kèm với xây dựng chính quyền thân thiện, cơ chế chính sách cởi mở, tạo niềm tin cho các nhà đầu tư.

Is $100 million investment. Nếu được phê duyệt, dự án sẽ góp phần tăng tính hấp dẫn của Thái Nguyên và phát triển hơn nữa cơ sở hạ tầng, năng lực kết nối, cải thiện đời sống và dịch vụ của thành phố, khiến cho Thái Nguyên trở thành một trong những thành phố năng động nhất cũng như một thành phố phát triển đáng mong đợi nhất ở khu vực miền Bắc Việt Nam. This approach project is going to contribute to the attractiveness of Thainguyen through infrastructure development, through connectivity, through improved.
Tiếp nối thành công của Samsung vào Thái Nguyên, hiện nay có khoảng hàng trăm nhà cung cấp, nhà đầu tư của Samsung cũng đã và đang đầu tư vào Thái Nguyên.
Đến nay trên địa bàn tỉnh có trên 6.000 doanh nghiệp với tổng vốn đăng ký gần 80.000 tỷ đồng, 900 dự án được đầu tư bằng nguồn vốn ngoài ngân sách.
Trong thời gian mới đi vào hoạt động, Masan Resource sở hữu mỏ khoáng sản Núi Pháo. Masan rất tự hào đã chế xuất ra những sản phẩm cao cấp tại tỉnh Thái Nguyên và góp phần tạo nên môi trường đầu tư năng động, tích cực tại tỉnh Thái Nguyên.
Thực tế đã chứng minh sau khi nâng cấp xây dựng mới nhiều tuyến giao thông cùng các chính sách thu hút đầu tư.
Thông thoáng, minh bạch đã tác động trực tiếp đến môi trường đầu tư của Thái Nguyên, đưa địa phương trở thành điểm sáng của khu vực Trung du, miền núi phía Bắc với tốc độ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ, cũng như việc thu hút dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI thuộc top đầu các tỉnh thành Việt Nam.

Sách thuận lợi và chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở hạ tầng, Thái Nguyên được đánh giá sẽ tiếp tục là điểm đến hấp dẫn các nhà đầu tư. Không chỉ các nhà đầu tư nước ngoài mà với cơ chế minh bạch, công bằng với tất cả các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Tôi đặc biệt đánh giá cao những cái tiềm năng của Thái Nguyên trong việc phát triển các cái lĩnh vực kinh tế rất là quan trọng.
Thái Nguyên cũng đang có một cái lợi thế là đã có cái sự hiện diện của các cái tập đoàn kinh tế hàng đầu ở trong nước và thế giới đang hiện diện ở đây.
Đã chọn đây làm đại bản doanh của mình. Và đó là cái điều kiện thuận lợi cho Thái Nguyên có thể trở thành cái trung tâm của một loạt các cái chuỗi giá trị trong các cái ngành kinh tế có cái lợi thế đặc biệt của Việt Nam trong cái thời gian tới.
Phát triển cơ sở hạ tầng giao thông là bước đột phá, là tiền đề trọng yếu để Thái Nguyên thu hút đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, việc bố trí nguồn lực cho hạ tầng đã được coi là điều kiện tiên quyết.
Tôi tập trung vào các nguồn vốn.
Đầu tư từ ngân sách nhà nước, vốn của các nhà đầu tư ngoài ngân sách, vốn hợp tác giữa nhà nước và tư nhân, vốn đầu tư qua các nguồn vốn từ vốn nước ngoài.
Đấy là bốn nguồn vốn hết sức quan trọng.
Còn các nguồn vốn ngoài ngân sách để chúng tôi cũng đang phối hợp chặt chẽ.
Trước hết là đảm bảo tốt cái quy hoạch, rà soát quy hoạch và tạo điều kiện để tất cả các nhà đầu tư đến với Thái Nguyên.
Ngoài cái việc thực hiện các dự án thì thông qua đó cũng là đầu tư.
Để xây dựng kết cấu hạ tầng.
Trước hết là đối với lĩnh vực giao thông là lĩnh vực rất là quan trọng để phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều công trình giao thông quan trọng đang được đầu tư xây dựng mở cửa đón các nhà đầu tư.
Dự án vành đai 5 Thái Nguyên là dự án giao thông trọng điểm của tỉnh, tạo thành trục chính giữa tổ hợp khu đô thị công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ Yên Bình.
Tổ hợp Yên Bình sẽ rút ngắn thời gian quãng đường từ thủ đô Hà Nội tới các tỉnh thành khu vực miền Bắc đến với Thái Nguyên đang được gấp rút về đích.
Một trong những kinh nghiệm để các dự án giao thông này về đích đúng tiến độ đó là cân đối các nguồn lực đầu tư và giải quyết bài toán giải phóng mặt bằng.
Kinh nghiệm cũng như là cái quyết tâm của chúng tôi, tức là cân đối các nguồn lực, kể cả ngân sách và các nguồn lực ngoài ngân sách, các nguồn vốn hợp pháp.
Để chúng ta đầu tư cho.
Tầng cơ sở, hạ tầng kỹ thuật, giao thông là một trong những cái hạ tầng chúng ta coi trọng và đi trước.
Nếu chúng ta có quy hoạch tốt, quản lý quy hoạch tốt, có nguồn lực đầu tư một cách cân đối và bền vững.
Thì cái hiệu quả đầu tư cũng như sự phát triển nó sẽ bền vững.
Sự tập trung chỉ đạo các đơn vị thi công tập trung máy móc thiết bị, huy động nhân lực để tập trung vào thi công xây dựng công trình.
Để tập trung xây dựng công trình thì cũng có sự phối hợp giữa các bên đối với tư vấn giám sát và tư vấn thiết kế.
Để làm sao hoàn thiện sớm nhất công tác xây dựng theo tiến độ đã được định ra.
Việc hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông đã thúc đẩy thu hút đầu tư vào 6 khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh với 207 dự án.
Tổng vốn đầu tư gần 7,6 tỷ đô la và 15.000 tỷ đồng.
Hàng năm doanh thu của các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đạt 29 tỷ đô la.
Xuất khẩu hơn 25 tỷ đô la, nộp ngân sách hơn 6 tỷ đồng, chiếm hơn 40% tổng thu của tỉnh Thái Nguyên.
Và giải quyết việc làm cho 112.000 lao động với thu nhập bình quân 6,5 triệu đồng một người một tháng.
Nếu chúng ta có mặt bằng tốt, có quỹ đất sạch thì ở đó chúng ta sẽ có nguồn lực.
Và chúng ta sẽ có điều kiện để đầu tư sớm và có hiệu quả.
Điều này đòi hỏi phải có nghị quyết của Đảng.
Phải hợp lòng dân, phải có một ý chí quyết tâm của cả hệ thống.
Đặc biệt là điều hành của chính quyền là phải quyết liệt.
Nhưng mà suy cho cùng đó là người dân quyết định.
Tức là tạo được sự đồng thuận của người dân thì giải phóng mặt bằng sẽ tốt.
Và chúng ta có điều kiện để đầu tư và phát triển.
Từ sau hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018 đến nay.
Tỉnh Thái Nguyên đã thu hút hơn 115 tỷ đồng đầu tư trên các lĩnh vực.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch nhanh.
Với tỷ trọng công nghiệp xây dựng và dịch vụ chiếm 90%.
Nông nghiệp giảm còn 10%, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 6,3.
Thực tế cho thấy địa phương nào có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền.
và sự đồng lòng của người dân trong xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông.
Địa phương đó sẽ gặt hái những kết quả trong thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.